Sau sự cố môi trường biển, tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo việc niêm phong số cá trong các kho đông lạnh thu mua trong thời điểm cá chết hàng loạt.
Tuy nhiên đến nay số hải sản trên vẫn chưa được xử lý.
Điều này đã gây ra không ít khó khăn cho các doanh nghiệp kinh doanh thủy hải sản trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Cơ sở kinh doanh của bà Lê Thị Thuộc là nơi thu mua và bảo quản đông lạnh hải sản lớn nhất tại thị trấn Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vào thời điểm xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt, cơ sở của bà đã chấp hành việc niêm phong hơn 20 tấn cá trong kho.
Tuy nhiên đến nay, số cá trên vẫn chưa được xử lý, ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của gia đình bà Thuộc. Quá trình niêm phong của tôi là 3 tháng 10 ngày rồi, mà tôi là đề nghị các cấp các ban ngành là đã niêm phong rồi phải tiêu hủy, mà đã có quyết định tiêu hủy phải tiêu hủy cho sớm. Thì doanh nghiệp tôi làm con làm ăn nữa. Mấy tháng vừa rồi đây là một ngày một tháng là tôi thu mua vào cho dân là một tháng là 500 đến 700 tấn cá, mà 3 tháng tới đây là nói chung là không.
Theo các ngành chức năng, hiện tại trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có khoảng 60 tấn hải sản đông lạnh đang nằm trong kho từ tháng 4 đến nay.
Đặc biệt là 20 tấn sứa biển của các cơ sở chế biến thủy hải sản Cửa Việt đã bốc mùi hôi thối.
Việc tồn đọng các loại hải sản trong kho đông lạnh của các hộ kinh doanh chưa được xử lý đã và đang gây ra không ít khó khăn cho các chính quyền địa phương ven biển.
Từ khi có cái sự cố môi trường biển xảy ra gây nên tình trạng cá biển chết hàng loạt.
Thì đến nay thì bây giờ trên địa bàn thị trấn Cửa Tùng có một số cơ sở kho đông lạnh đang còn tồn đọng một lượng hàng hải sản khá lớn chưa tiêu thụ được.
Vì vậy, kính đề nghị các cơ quan cấp trên làm sao đó để giải quyết nhanh cho bà con để thuận lợi trong cái quá trình là kinh doanh và sản xuất.
Được biết, tỉnh Quảng Trị hiện đã có chủ trương xử lý 60 tấn hải sản.
Đông lạnh đang tồn kho tại một số cơ sở thu mua trên địa bàn.
Theo đó, sẽ giao cho các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn, sở y tế, sở tài nguyên và môi trường lập kế hoạch.
Báo cáo với Ủy ban nhân dân tỉnh và đề nghị lên cấp trên để có phương án xử lý trong thời gian sớm nhất.